Tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vào ngày 7 tháng 6 mà chúng tôi đã đưa tin.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ vừa cho biết đã vận động được đối tượng Phạm Minh Hoàn.
Người điều khiển chiếc xe ô tô trong vụ án này ra tự thú.
Như vậy, tính đến thời điểm này thì tất cả các đối tượng liên quan đến vụ án trên đều đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đây là chiếc ô tô Ford Ranger đã được các đối tượng trong vụ án giết người cố ý gây thương tích.
và gây dối trật tự công cộng xảy ra ngày 7 tháng 6 năm 2016.
Tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, sử dụng để vận chuyển người cùng các loại hung khí.
Trước đó, do mâu thuẫn cá nhân giữa Nguyễn Ngọc Thụ, tức Thụ Lưu, chú phường Âu Cơ, với Nguyễn Tuấn Linh, tức Linh Hằng.
chú phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ, nên Thụ đã nhờ đàn anh Nguyễn Thùy giải quyết mâu thuẫn.
Ngày 7 tháng 6, Thùy đã chỉ đạo Phạm Minh Hoàn điều khiển xe ô tô Foreigner biển kiểm soát 29C 49179 của Thùy.
Để vận chuyển đồng bọn cùng một số hung khí đi tìm Linh để trả thù.
Sau khi vụ việc xảy ra, Hoàn cùng nhiều đối tượng khác điều khiển xe ô tô bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự động viên của gia đình và người thân, tất cả các đối tượng bỏ trốn, trong đó có Hoàn, đã ra đầu thú và tự thú. Thế ngay sau khi thu.

Tại sao? Trong quá trình hỏi thì hai bên có cự cãi lẫn nhau, thì chắc là mọi người không kiềm chế được thì là tự lao vào đánh nhau.
Điều đáng nói là sau khi vụ việc xảy ra, một số cá nhân đã đăng tải hình ảnh vụ việc lên mạng internet với nội dung và bình luận không đúng với bản chất sự việc.
Từ đó đã dẫn tới dư luận hiểu sai về vụ việc.
Thực chất ban đầu chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn cá nhân, sau đó các đối tượng đã tập hợp những thanh niên không có việc làm.
Chơi bời lêu lỏng để trả thù nhau, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Các cơ quan tiến hành tố tụng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã thống nhất sẽ đưa các đối tượng trong vụ án ra xét xử lưu động nhằm răn đe các đối tượng khác.
Một hành khách quốc tịch Nhật Bản vận chuyển 7 pho tượng kim loại nghi là vàng có trọng lượng 5 kg, không khai báo hải quan.
Vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài, Cục Hải quan tp Hà Nội phát hiện.
Cụ thể, đội thủ tục hành lý xuất khẩu thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài khi soi chiếu hành lý xách tay của hành khách này xuất cảnh trên chuyến bay GL 752 Hà Nội Narita đã phát hiện 7 pho tượng kim loại màu bạc với tổng trọng lượng là 5 kg mà không có khai báo hải quan.
Hành khách này khai số tượng trên được làm từ vàng, có trị giá là 16 triệu 500 nghìn yên Nhật, tương đương với 3 tỷ 200 triệu đồng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài đã niêm phong toàn bộ.
Tăng vật nói trên và tiến hành thủ tục lấy mẫu để giám định số kim loại nghi là vàng nói trên.
Tiếp tục với một thông tin đến từ Vĩnh Long, đối tượng Lê Bá Nhiệm và Lê Thanh Phong cùng trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa bị công an huyện Bình Tân khởi tố bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra, Phong và Nhiệm dùng xe mô tô chạy trên quốc lộ 54. Khi đến khu vực ấp Tân Phước, xã Tân Bình, huyện Bình Tân, phát hiện hai chiếc ba lô được treo trên chiếc xe mô tô đang dựng bên lề đường.
Nhiệm và Phong đã thực hiện hành vi cướp giật và nhanh chóng tẩu thoát về hướng huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Nhận được tin báo, công an huyện Bình Tân đã phối hợp với công an các địa phương tổ chức chốt chặn và bắt giữ được Phong và Nhiệm ngay sau đó.
Tăng vật thu giữ gồm một máy tính bảng và một số vật dụng cá nhân.
Riêng số tiền hơn 3 triệu đồng trong ba lô đã bị Phong và Nhiệm đem đi mua ma túy sử dụng.
Liên tục xảy ra nhiều vụ cướp giật mà nạn nhân là những phụ nữ ở các vùng nông thôn lưu thông trên đường.
Vấn nạn xảy ra trong thời gian gần đây tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu khiến cho người dân nơi đây vô cùng hoang mang lo lắng.
Lực lượng chức năng đã có biện pháp gì để người dân yên tâm mỗi khi ra đường?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Là một nạn nhân của đối tượng cướp giật, chị Huỳnh Thúy Em, chú thị trấn Phước Long, huyện Phước Long cho biết.
Khi chị đang từ chợ Phước Long về nhà tại ấp Long Thành, thị trấn Phước Long.
Trong lúc dừng xe để chuẩn bị qua đường đã bất ngờ bị hai thanh niên chạy xe mô tô từ phía sau vượt lên giật sợi dây chuyền vàng 18K đang đeo trên cổ.
Nhưng mà có hai đối tượng đi sau lưng tới đó nó tắt đèn xe, nó giật cái dây chuyền của em.
Như công dây chuyền của em.
Em hô la lên thì em không phát hiện được bảng số xe mà em chỉ phát hiện được hai đối tượng là người trước chạy thì lùn.
Người sau cao hơn, người sau nó giật công dây chuyền của em nó chạy.
Công dây chuyền của em là 5 chỉ 5 phân 8.
Lúc đó em la làng lên thì trong nhà chạy ra thì hai cái tên nó tòi giọt đi mất tiêu rồi.
Từ đơn thư trình báo của các bị hại, lực lượng công an huyện Phước Long đã nhanh chóng vào cuộc lần theo dấu vết của tội phạm.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an huyện Phước Long đã bắt gọn.
Ba nhóm gồm 9 đối tượng trực tiếp thực hiện chót lọt 7 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trong đó, nhóm đối tượng gồm Phạm Công Thịnh, Trần Văn Sang và Hoàng Văn Đệ.
Cùng chú xã Phước Long đã gây ra 4 vụ cướp chỉ với thủ đoạn.
Dảo quanh các tuyến chợ, đoạn đường vắng, khi thấy con mồi thì bám theo.
Tìm thời cơ thuận lợi áp sát xe nạn nhân để giật tài sản.
Xong hôm đó đi xuống tới chỗ bến đò mới thấy người phụ nữ đeo dây chuyền. Xong tôi và Trần Hoàng Đệ có ý định là giật cọng dây chuyền của người phụ nữ đó. Tới người phụ nữ đó lên chạy lên đò khoảng 500 hay 700 mét gì đó, tôi và Hoàng Đệ chạy theo cỡ 500-700 mét, xong mới áp sát xe và giật giật được, xong mới chạy về hướng chợ Phước Long, rồi chạy vô.
Đa phần các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ.
Chỉ vì không chịu học hành, ăn chơi sa đọa và thích hưởng thụ.
Nên các đối tượng.
Bất chấp thủ đoạn.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đội cảnh sát hình sự đã tham mưu cho ban chỉ huy công an huyện.
Áp dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ để làm sao sớm nhất.
Bắt giữ các băng nhóm cướp giật trên để đem lại bình yên cho quần chúng nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Trong chúng tôi đã bắt giữ được 3 nhóm cướp giật liên quan đến 8 đối tượng.
Qua các vụ việc trên.
Bà con tại các vùng nông thôn cần hết sức cảnh giác với loại tội phạm này.
Đừng để tài sản hớ hênh khi lưu thông trên đường.
Đồng thời khi bị cướp giật thì phải chi hô để người dân hỗ trợ.
Và nhanh chóng báo ngay cho lực lượng công an.
Có phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Kg pháo nổ là tăng vật mà công an huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện.
Sau khi kiểm tra một xe ô tô khách lưu thông qua địa bàn.
Cụ thể thì công an huyện Hải Lăng phối hợp với đội quản lý thị trường số 6.
Kiểm tra xe ô tô khách mang biển kiểm soát 79D 5667 lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Do tài xế Nguyễn Trí Anh chú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 45 kg pháo nổ.
Theo lời khai của tài xế Nguyễn Tri Anh, số pháo nổ trên do một người không rõ lai lịch.
Thuê vận chuyển từ bến xe nước ngầm Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục nhích nhẹ lên khoảng 1 độ.
Sang ngày Chủ nhật, mưa xảy ra rải rác, thời gian nắng trong ngày cũng tăng lên.
Nhiệt độ theo đó cũng tăng dần.
Trong khoảng 2 ngày tới, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trời nhiều mây, mưa vẫn có khả năng xảy ra nhưng chỉ ở diện giải rác và trong thời đoạn ngắn.
Nên nhiệt độ cao nhất dao động từ 32 đến 34 độ, chỉ một vài nơi nhiệt độ ở mức trên 34 độ vào thời điểm trưa chiều.
Đến ngày Chủ nhật, toàn khu vực trời ít mưa, ngày có nắng, một vài nơi ở vùng núi phía Tây.
Nhiệt độ chạm ngưỡng là 35 độ, trời nóng vào một vài tiếng giữa trưa.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong cả 3 ngày tới thời tiết vẫn ổn định.
Ngày có nắng và mưa rào chỉ xuất hiện ở một vài nơi vào chiều tối.
Nên nhìn chung là thời tiết không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động du lịch ở khu vực này.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Về đêm, nhiệt độ từ 21 đến 24 độ, thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ dự báo trong khoảng 3 ngày tới.
Cường độ gió Tây Nam trên khu vực này suy giảm, do vậy ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Và mưa rông chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Tuy nhiên, ở vùng ven biển khu vực miền Tây vẫn cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc.
Và gió giật mạnh trong cơn dông.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.